các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Qua điều tra xác định, đầu năm 2014, Tú và nạn nhân có mối quan hệ tình cảm yêu đương.
Tối ngày 10 tháng 11 năm 2014, nạn nhân đến nhà trọ của Tú trên đường 102, khu phố 7, phường Tăng Nhơn Phú A, quận 9.
Để chơi thì cả hai tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Bất ngờ Tú lấy cây sắt đập vào đầu làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, 2 ngày sau, Tú đã chở xác nạn nhân đến nơi cách nhà mình khoảng 200 mét rồi phi tang.
Vào cuộc điều tra, Công an quận 9 và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định Đỗ Thanh Tú chính là nghi phạm nên đã bắt giữ để điều tra.